Thủ tướng Đức Olaf Scholz cùng đoàn doanh nghiệp nước này đã lên đường tới Bắc Kinh trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Thủ tướng Olaf Scholz tới Trung Quốc kể từ khi ông nhậm chức vào cuối năm ngoái.
Và cũng là nhà lãnh đạo một quốc gia phương Tây đầu tiên tới Bắc Kinh sau khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Chính phủ Đức cho biết tại Bắc Kinh sáng mùng 4 tháng 11, Thủ tướng Scholz sẽ hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và sau đó là Thủ tướng Lý Khắc Cường. Các cuộc hội đàm sẽ tập trung vào quan hệ song phương.
Các vấn đề quốc tế như chống biến đổi khí hậu, xung đột ở Ukraine và tình hình trong khu vực Đông Á.
Thủ tướng Scholz nhấn mạnh rằng Trung Quốc sẽ đóng vai trò quan trọng trong nền chính trị thế giới.
Về phần mình, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên bày tỏ hoan nghênh về chuyến thăm của nhà lãnh đạo Đức.
Nhấn mạnh những điểm tương đồng và lợi thế trong hợp tác giữa hai bên.
Với kim ngạch thương mại hàng năm đạt khoảng 245 tỷ euro, tương đương với 239 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc hiện là đối tác thương mại quan trọng nhất của Đức.
Riêng trong 6 tháng đầu năm 2022, các công ty Đức đã đầu tư 10 tỷ euro, tương đương với 9,7 tỷ đô la Mỹ vào Trung Quốc.